các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây. Chiều 21 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đề nghị tòa phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh từ 9 đến 10 năm tù, con trai ông Dũng là Đỗ Hoàng Việt.
Từ 5 đến 6 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh, phía công tố đề nghị phạt Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Từ 30 đến 36 tháng tù. Phùng Thế Tính, kế toán trưởng Tân Hoàng Minh, từ 4 đến 5 năm tù.
Nhóm Nguyễn Mạnh Hùng, Trần Hồng Sơn đều là Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh và Nguyễn Khoa.
Đức, Chủ tịch Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông, bị đề nghị cùng mức 30 đến 36 tháng.
Tiếp theo bị cáo Hoàng Quyết Chiến, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Tân Hoàng Minh.
Bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù.
Lê Thị Mai và Vũ Lê Vân Anh cùng Phó Giám đốc nguồn vốn Tân Hoàng Minh.
Cùng mức 36 đến 42 tháng tù.
Nguyễn Văn Khẩn, Phó phòng Ngân sách Tân Hoàng Minh từ 30 đến 36 tháng tù.
Với nhóm bị cáo kiểm toán, phía công tố đề nghị phạt bị cáo Bùi Thị Ngọc Lân.
Cựu phó giám đốc công ty dịch vụ tư vấn tài chính kế toán và kiểm toán Nam Việt.
Từ 30 đến 36 tháng tù.
Lê Văn Giò, tổng giám đốc công ty CPA Hà Nội từ 30 đến 36 tháng tù.
Nguyễn Thị Hải, cựu phó tổng giám đốc công ty CPA Hà Nội từ 24 đến 30 tháng tù.
Phan Anh Hùng, cựu phó giám đốc công ty CPA Hà Nội chi nhánh Sài Gòn.
Từ 24 đến 30 tháng tù.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng ghi nhận việc Đỗ Anh Dũng và gia đình đã nộp tiền.
Góp phần khắc phục hơn 8.600 tỷ đồng cho hàng nghìn nhà đầu tư đã mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Sau khi nghe đề nghị của đại diện Viện Kiểm sát, luật sư Giang Hồng Thanh được bào chữa cho thân chủ Đỗ Anh Dũng.
Mở đầu, ông Thanh xin chia sẻ với khó khăn của các bị hại, tức là các nhà đầu tư mua trái phiếu.
Luật sư Thanh cho rằng ngay cả trong hoàn cảnh khó khăn, các bị hại vẫn đánh giá ông Dũng không có ý định lừa đảo.
Trước khi bị bắt, ông Dũng vẫn trả gốc lãi đầy đủ cho nhà đầu tư.
Nhiều bị hại cũng bày tỏ mong muốn tòa án mở lượng khoan hồng cho ông Dũng và các bị cáo khác.
Luật sư Thanh nêu quan điểm khi đồng ý về chủ trương phát hành trái phiếu, ông Dũng không có ý thức.
Mục đích lợi dụng việc này để lấy tiền của người dân.
Tại biên bản ghi nhận ý kiến của ông Dũng tại trại tạm giam, ông Dũng trình bày rằng khi phát hành trái phiếu.
Ông xác định trái chủ là những nhà đầu tư chiến lược.
Nếu không có họ thì phương án kinh doanh khó có thể thành công, không hề có suy nghĩ sẽ lừa người dân.
Nếu vay không trả thì thiệt hại còn lớn hơn do ảnh hưởng uy tín Tân Hoàng Minh và các dự án.
Luật sư nhấn mạnh 8.644 tỷ đồng là số tiền khắc phục hậu quả lớn nhất từ trước đến nay.
Trong các vụ án xâm phạm quyền sở hữu nên nó thể hiện sự ăn năn hối hận, nhận trách nhiệm của bị cáo Dũng.
Chủ trương xử lý các tội danh liên quan đến xâm phạm sở hữu hoặc liên quan đến kinh tế là giảm nhẹ tối đa.
Nếu đã khắc phục triệt để hậu quả.
Đã từng có những vụ án người phạm tội được áp dụng chính sách hình sự đặc biệt.
Từ những phân tích trên, luật sư Giang Hồng Thanh đề nghị tòa án cân nhắc áp dụng chế định phạm tội chưa đạt.
Áp dụng chính sách hình sự đặc biệt cho ông Đỗ Anh Dũng được hưởng một mức hình phạt nhân văn nhân đạo.
Sớm có cơ hội trở về, đóng góp phát triển kinh tế.
Được quyền tự bào chữa, ông Đỗ Anh Dũng đồng ý với quan điểm bào chữa của luật sư.
Và không có ý kiến bào chữa gì thêm, chỉ đề nghị hội đồng xét xử xem xét để ông được hưởng mức án phù hợp.
Thưa quý vị, tại phiên tòa xét xử vụ Tân Hoàng Minh, một trong những bị hại cho biết.
Có người mua trái phiếu đã mất khi chưa nhận lại được tài sản.
Vậy theo quy định, quyền lợi của bị hại này sẽ được giải quyết ra sao?
Cũng trong phiên tòa xét xử vụ Tân Hoàng Minh, nhiều bị hại đề nghị hội đồng xét xử tuyên trả số tiền.
Cho các bị hại để họ sớm nhận lại tài sản, ổn định cuộc sống, đồng thời xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Về quyền lợi hợp pháp của các bị hại, theo Điều 62 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2025.
Bị hại là cá nhân trực tiếp bị thiệt hại về thể chất, tinh thần, tài sản hoặc là cơ quan tổ chức bị thiệt hại.
Về tài sản, uy tín do tội phạm gây ra hoặc đe dọa gây ra.
Bị hại hoặc người đại diện của họ có quyền đưa ra chứng cứ, tài liệu, đồ vật yêu cầu.
Trình bày ý kiến về chứng cứ, tài liệu, đồ vật liên quan và yêu cầu người có thẩm quyền tiến hành tố tụng kiểm tra đánh giá.
Đề nghị mức bồi thường và các biện pháp đảm bảo bồi thường, kháng cáo bản án quyết định của tòa án.
Trường hợp bị hại không còn sống, mất tích, bị mất tích hoặc bị hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Thì người đại diện thực hiện quyền và nghĩa vụ của người bị hại theo quy định tại điều này.
Như vậy, khi tham gia tố tụng, nếu bị hại đã mất, người đại diện hợp pháp của bị hại sẽ tham gia tố tụng.
Và có các quyền theo quy định tại điều luật nêu trên.
Trong đó có các quyền cơ bản như đề nghị mức bồi thường và các biện pháp đảm bảo bồi thường.
Kháng cáo bản án, quyết định của tòa án về phần bồi thường cũng như về hình phạt đối với bị cáo.
Luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội cho biết nếu yêu cầu bồi thường của người đại diện hợp pháp của bị hại đã mất được chấp thuận.
Người thừa kế của người bị thiệt hại sẽ được hưởng toàn bộ tài sản bồi thường từ các bị cáo.
Điều 612 Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định, di sản thừa kế bao gồm tài sản riêng của người đã mất.
Hoặc phần tài sản nằm trong khối tài sản chung với người khác.
Khi người được bồi thường trong vụ án hình sự mất đi, số tiền đền bù lúc này được xem như là di sản thừa kế.
Và những người thừa kế của bị hại có quyền yêu cầu nhận di sản của người đã mất.
Nếu trước đó người bị hại đã mất có di chúc về toàn bộ tài sản của mình.
Việc chia di sản sẽ được thực hiện theo di chúc, còn nếu không có di chúc, di sản thừa kế sẽ được chia theo pháp luật.
Khi đó, những người thừa kế ở hàng thừa kế thứ nhất như cha mẹ, vợ chồng, con của bị hại được hưởng di sản thừa kế.
Nếu bị hại không có vợ hoặc chồng con, bố mẹ cũng đã mất thì người đứng ở hàng thừa kế thứ hai là anh chị em ruột của bị hại.
Sẽ có quyền nhận thừa kế đối với khoản tiền bồi thường từ các bị cáo.
Luật sư Nguyễn Thị Thu nhấn mạnh, trường hợp không có người thừa kế theo di chúc, theo pháp luật.
Hoặc có nhưng không được quyền hưởng di chúc, từ chối nhận di sản, thì tài sản còn lại sau khi thực hiện nghĩa vụ về tài sản mà không có người nhận thì thừa kế thuộc về nhà nước.
Trong kết luận điều tra vụ án hình sự xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh và các đơn vị tổ chức liên quan.
Thời điểm tháng 6 năm 2021, công ty Tân Hoàng Minh gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Dư nợ tín dụng của công ty này là hơn 18.542 tỷ đồng.
trong kết luận điều tra vụ án hình sự xảy ra tại công ty trách nhiệm hiếu hoạn tân hoàng minh và các đơn vị tổ chức liên quan
Tên góp vốn, sở hữu cổ phần của 45 công ty, trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, công ty cổ phần dịch vụ khách sạn Soleil và công ty cổ phần dịch vụ cung điện mùa đông.
Trước nhu cầu thanh toán nhiều khoản nợ, ông Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo các cá nhân trong ban điều hành nghiên cứu phương án, cách thức huy động vốn.
Thông qua phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ, các thành viên điều hành của Tân Hoàng Minh đã rà soát và thống nhất không sử dụng pháp nhân công ty Tân Hoàng Minh làm tổ chức phát hành trái phiếu.
Do công ty này có nhiều công ty con, công ty liên kết, số liệu tài chính phức tạp, khó đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Vì vậy, thành viên cốt cán của Tân Hoàng Minh đã thống nhất lựa chọn các công ty thuộc Tân Hoàng Minh phát hành trái phiếu riêng lẻ, loại hình trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền và lựa chọn hình thức trái phiếu có tài sản đảm bảo để tạo niềm tin, thu hút được nhiều người mua trái phiếu.
Sau đó, công ty Tân Hoàng Minh, pháp nhân trung tâm, ký hợp đồng mua trái phiếu sơ cấp, chạy dòng tiền khống để thanh toán trái phiếu, hợp thức phương án phát hành, tạo lập giá trị ảo của trái phiếu, hợp thức trái chủ sang cho công ty Tân Hoàng Minh, lấy uy tín thương hiệu Tân Hoàng Minh để bán trái phiếu.
Yêu cầu các ngân hàng thương mại phải quy định rõ quy trình, thủ tục tiếp nhận tài sản bảo đảm của trái phiếu, mở tài khoản trái phiếu đảm bảo chặt chẽ, phòng ngừa vi phạm, giám sát dòng tiền luân chuyển qua tài khoản trái phiếu, không để chuyển tiền ra khỏi tài khoản trái phiếu không đúng mục đích phát hành, quy định trách nhiệm của các ngân hàng khi cung cấp các dịch vụ liên quan phát hành trái phiếu.